Tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố và phát hành sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự buổi lễ.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2016 gồm 71 công trình sáng tạo khoa học công nghệ.
Được tuyển chọn và công bố từ 186 công trình giới thiệu.
Sách vàng sáng tạo Việt Nam năm 2016 là sự kết hợp giữa tinh thần năng động.
Sáng tạo và ý chí vươn lên trong cuộc sống giúp con người làm chủ hoàn cảnh.
Phát huy sáng kiến cá nhân để đạt được những thành công như mong muốn.
Nhiều sự sáng tạo đã xuất hiện ở những người nông dân như ông Mai Văn Cúc, Bình Phước.
Là người tự sáng chế máy bay sinh học diệt ruồi vàng hại hoa quả.
Khẳng định sáng tạo luôn là phẩm chất của người Việt Nam.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Công trình được công bố trong sách vàng chính là sự tôn vinh cao quý dành cho mỗi tác giả.
71 công trình được chọn của một đất nước thời điểm hiện nay có 91 triệu dân.
Như vậy bình quân là 1,3 triệu người mới chọn ra một công trình đưa vào cuốn sách này.
Đây là một sự khẳng định tôn vinh rất cao quý của đất nước đối với các tác giả, tập thể tác giả.
Và từ nay trở đi, mỗi một năm chúng ta sẽ công nhận tổng số công trình nhiều hơn một bằng với ngày thành lập nước.
Mà đất nước chúng ta trong vòng.
15 năm tới, cứ mỗi một năm thì dân số tăng khoảng 1 triệu người.
Từ nay trở đi mỗi một năm thêm 1 triệu dân thì cũng chỉ chọn thêm một công trình để đưa vào tổng số đây.
Và đây là cái ý nghĩa vinh danh rất quan trọng.
sau nghị lễ công bố phát hành sách vàng sáng tạo việt nam năm hai nghìn mười sáu
Đánh giá cao việc công bố sách vàng là việc làm kịp thời và hết sức có ý nghĩa.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các bộ ngành và các địa phương.
Cần tiếp tục quan tâm khuyến khích việc tìm tòi sáng tạo các công trình khoa học và công nghệ.
Kỷ niệm 71 năm, tôi đề nghị các đồng chí tiếp tục quan tâm, khuyến khích việc tìm tòi sáng tạo.
Các công trình khoa học và công nghệ, động viên các cấp, các ngành, các tầng lớp nhân dân.
Người Việt Nam ở nước ngoài hưởng ứng tham gia phong trào thi đua lao động sáng tạo.
Nghiên cứu, ứng dụng khoa học và công nghệ, để từ đó tuyển chọn các công trình.
Giải pháp sáng tạo khoa học và công nghệ làm cho phong phú sách vàng sáng tạo.
Việt Nam của chúng ta để công bố rộng rãi trong toàn xã hội.
Việc làm này sẽ góp phần thiết thực hiệu quả trong hoạt động khoa học và công nghệ.
Để phát triển đất nước ngày càng phồn vinh, giàu đẹp.
Chủ tịch Quốc hội cũng yêu cầu để tuyển chọn các công trình, giải pháp sáng tạo khoa học và công nghệ tiêu biểu.
Cần tổ chức tốt nhất các cuộc thi sáng tạo khoa học và công nghệ trên phạm vi cả nước.
Nhất là hội thi sáng tạo kỹ thuật toàn quốc và giải thưởng sáng tạo khoa học và công nghệ Việt Nam.
Do Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật.